Liên quan đến diễn biến dịch bệnh tại Trung Quốc, các thành phố của nước này đang tiến hành tăng cường kiểm soát COVID-19 tiếp tục lây lan trên địa bàn.
Trong đó, thành phố Thượng Hải ngày 10 tháng 4 ghi nhận kỷ lục ca lây nhiễm mới Covid-19 và đang thực hiện lệnh phong tỏa trong nhiều tuần qua.
Ngày 10 tháng 4, thành phố Thượng Hải của Trung Quốc ghi nhận gần 25.000 ca lây nhiễm mới COVID-19 trong cộng đồng.
Trong số ca mắc mới, 1.006 ca có triệu chứng và 23.937 ca không có triệu chứng.
Thành phố 26 triệu dân này đang thực hiện lệnh phong tỏa trên diện rộng trong nhiều tuần qua nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Chỉ nhân viên y tế, tình nguyện viên, nhân viên giao hàng hoặc một số đối tượng có giấy phép đặc biệt mới được ra khỏi nhà.
Lệnh phong tỏa nghiêm ngặt ảnh hưởng đáng kể đến hoạt động cung ứng thực phẩm và các nhu yếu phẩm khác khi nhiều siêu thị phải đóng cửa.
Trước tình hình này, lãnh đạo một số doanh nghiệp cung cấp dịch vụ giao hàng và công ty thương mại điện tử đã cam kết đảm bảo nguồn cung ứng không bị đình trệ.
Tập đoàn thương mại điện tử JD.com cho biết đang chú trọng vào các thực phẩm cơ bản và đồ dùng cho trẻ em, trong khi đó công ty cung cấp dịch vụ giao hàng Ele.me.
Thông báo đã bổ sung thêm 2.800 nhân viên giao hàng trong tuần qua để đáp ứng nhu cầu hàng hóa của người dân.
Trước đó, Bộ Giao thông Trung Quốc cho biết đã có cuộc gặp với các cơ quan chính phủ khác.
Để bàn về việc tiêu chuẩn hóa các trạm giám sát đại dịch trên đường cao tốc. Bởi các biện pháp siết chặt tại các địa phương khiến chuỗi cung ứng bị tắc nghẽn.
Ngày 9 tháng 4, chính quyền thành phố Bắc Kinh của Trung Quốc cũng đã áp đặt lệnh phong tỏa đối với một khu vực có nguy cơ cao sau khi ghi nhận 8 ca mắc mới COVID-19 tại khu vực này trong 2 tuần qua.
Cùng ngày, nhà chức trách thành phố Quảng Châu cho biết sẽ thực hiện xét nghiệm diện rộng tại 11 quận của thành phố này sau khi phát hiện nhiều ca nhiễm mới trong ngày 8 tháng 4.
Trong khi đó, thành phố cảng.
Ninh Ba gần Thượng Hải ngày 10 tháng 4 thông báo dừng toàn bộ dịch vụ ăn uống trong khách sạn, nhà hàng, đồng thời những người sống trong khu phong tỏa phải thực hiện xét nghiệm hàng ngày trong 3 ngày.
Trong bối cảnh các thành phố tại Trung Quốc tăng cường phong tỏa kiểm soát dịch bệnh như vậy và cũng rút kinh nghiệm từ diễn biến tại Thượng Hải, tích trữ đã trở thành một chủ đề nóng trên mạng xã hội Trung Quốc.
Bưu điện Hoa Nam buổi sáng SCMP đưa tin, trang web y tế nổi tiếng Dr. Clove đã công bố danh sách những vật dụng mà mọi người sẽ cần.
Nếu họ đột ngột bị cách ly và đưa ra lời khuyên về việc tích trữ thực phẩm trong thời gian dài.
Vào hôm 10 tháng 4, trên nền tảng mạng xã hội Weibo đã xuất hiện một chủ đề thảo luận thu hút nhiều sự chú ý.
Tôi nên chuẩn bị những vật dụng gì trong trường hợp bất ngờ nhận được thông báo cách ly là thông báo đã nhận được hơn 41 triệu lượt xem và 14.000 bình luận.
Một bài đăng khác được lan truyền trên mạng xã hội Trung Quốc khuyến cáo các bộ gia đình tích trữ các nhu yếu phẩm như gạo, dầu ăn.
Nước uống, sản phẩm vệ sinh phụ nữ và giấy vệ sinh.
Trong một số trường hợp khác, một blogger thậm chí còn lập một nhóm sinh tồn bán các khóa học về cách sống qua thời gian cách ly với giá 299 nhân dân tệ.
Vấn đề này càng được quan tâm hơn khi các báo cáo về tình trạng thiếu lương thực ở Thượng Hải được lan truyền.
Người dân cho biết các kênh đặt hàng tạp hóa trực tuyến hầu hết đã hết hàng và việc phân phối thực phẩm ở các khu có vẻ không đồng đều.
Một số cư dân cũng được cho là đã bắt đầu khởi động.
Hệ thống đổi hàng, ví dụ như đổi cam để lấy muối.
Một người dân nói, khi dự trữ thực phẩm, tôi cũng phải xem xét đến thời tiết.
Khoai tây và cà rốt có thể để được lâu trong khí hậu của Bắc Kinh, kể cả trong tình huống nào thì tôi vẫn còn có rất nhiều bột mì, tôi có thể làm bánh và ăn với đậu phụ nấu cà chua.
Ở miền Nam Trung Quốc, nơi có ít văn hóa dự trữ thực phẩm hơn, cũng đã báo cáo về tình trạng mua bán sôi động.
Một phụ nữ ở Quảng Châu, thủ phủ của tỉnh Quảng Đông cho biết.
Khi cô tới một siêu thị vào ngày 10 tháng 4, siêu thị này đã hết nhiều mặt hàng và cô nhận thấy người ta đã đóng gói rất nhiều đồ ăn để trả hàng cho những đơn đặt hàng trực tuyến.
Thưa quý vị, làn sóng Covid-19 làm việc giao thực phẩm ở Trung Quốc bị ảnh hưởng nặng nề.
Người dân lên kế hoạch chuẩn bị cho những trường hợp khó khăn nhất.
Diễn biến dịch bệnh và tác động của nó lên đời sống xã hội Trung Quốc sẽ còn nghiêm trọng đến đâu?
Phải chăng đây là dấu hiệu cho thấy Trung Quốc nên kiểm soát dịch một cách linh hoạt hơn?
Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.